Chiều ngày 26 tháng 12 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Cuba và đại sứ Tây Ban Nha đến chào xã giao.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ Cuba Lianis Torres Rivera được lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba tin tưởng bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam.
Bày tỏ hy vọng trên cương vị mới bà sẽ có một nhiệm kỳ thành công.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng mối quan hệ hai nước thời gian qua không ngừng được củng cố thông qua việc duy trì trao đổi đoàn các cấp.
Đặc biệt là cấp cao, theo các kênh Đảng, Nhà nước, Quốc hội cũng như các bộ ngành địa phương.
Năm 2017, Quốc hội Việt Nam đã vinh dự đón Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández thăm Việt Nam.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong việc thắt chặt hơn nữa quan hệ đoàn kết, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam Cuba.
Đại sứ Cuba cảm ơn Chủ tịch Quốc hội đã dành thời gian tiếp đón.
khẳng định vài lần nữa
Trò của Quốc hội Việt Nam nói riêng và cá nhân Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có nhiều đóng góp.
Nhằm thúc đẩy cho quan hệ song phương của hai nước.
Cảm ơn Chủ tịch Quốc hội đã đến Cuba viếng lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Cho đến nay, người dân Cuba vẫn còn ấn tượng về bài phát biểu của Chủ tịch Quốc hội tại quảng trường Cách mạng ngày đó.
Trong thời gian tới, đại sứ Cuba mong muốn được thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa hai quốc hội.
Và tăng cường giao lưu nhân dân nhằm duy trì phát triển mối quan hệ này cho thế hệ trẻ hai nước.
Tại buổi tiếp đại sứ Tây Ban Nha, bà Maria Jesus Figa López Palop.
Chủ tịch Quốc hội nhiệt liệt chào mừng đại sứ sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Mong muốn đại sứ đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược.
Hướng tới tương lai giữa hai nước và hai quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam rất coi trọng quan hệ với các nước châu Âu, trong đó có Tây Ban Nha.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Tây Ban Nha đã chính thức phê chuẩn Hiệp định Hợp tác.
Và đối tác toàn diện PCA giữa Việt Nam và EU.
Đồng thời mong muốn Tây Ban Nha và Nghị viện Tây Ban Nha tiếp tục ủng hộ Việt Nam.
Tiến tới ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA.
Đại sứ Tây Ban Nha khẳng định Tây Ban Nha mong muốn được thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ hơn nữa với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Đặc biệt, với một nền kinh tế đã đạt được nhiều thành công như Việt Nam.
Tây Ban Nha và Việt Nam sẽ có nhiều hơn nữa các dự án hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đồng thời sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam về kinh nghiệm trong các lĩnh vực mà Tây Ban Nha có thế mạnh.